Đây là thông tin chính thức được đưa ra tại buổi họp báo mới đây tại Bảo tàng Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Tuần văn hóa Malaysia, Indonesia và Việt Nam sẽ diễn ra với nhiều hoạt động như trưng bày đặc trưng văn hóa của ba quốc gia.
Các hoạt động trình diễn, hướng dẫn vẽ, nhuộm batik Indonesia, theo Việt Nam, thi nấu món ăn Hồi giáo và mâm cơm chay.
Quay dựng và chiếu phim về văn hóa mỗi quốc gia, tổ chức các hoạt động giáo dục, khám phá văn hóa ASEAN.
Đây là những hoạt động nhằm tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa các quốc gia ASEAN nói chung, Malaysia, Indonesia và Việt Nam nói riêng.
Nhất là trong việc đẩy mạnh nỗ lực phát huy, bảo tồn các nghề thủ công truyền thống và mở rộng mạng lưới liên kết.